Năm 2020, thành phố Hà Nội sẽ hỗ trợ đào tạo nghề trình độ sơ cấp 3 tháng cho 13.100 lao động nông thôn.
Với kinh phí là hơn 36 tỷ đồng.
Nội dung này nằm trong kế hoạch đào tạo nghề năm 2020 cho lao động nông thôn.
Theo đề án 1956 thực hiện tại thủ đô Hà Nội.
Trong hơn 13 lao động nông thôn sẽ được đào tạo.
Thì gần 8.400 người học các nghề nông nghiệp, hơn 4.700 người học các nghề phi nông nghiệp.
Việc đào tạo nghề hướng đến tính hiệu quả, đúng đối tượng.
Phù hợp với đặc thù của từng địa phương và chỉ tổ chức đào tạo.
Khi xác định được nơi làm việc cho người lao động.
Hoàn thành khóa đào tạo, các địa phương bảo đảm giải quyết việc làm mới.
Cho ít nhất 80% số người học hoặc họ sẽ làm nghề cũ nhưng có năng suất, thu nhập cao hơn.
Kinh phí hỗ trợ đào tạo nghề cho lao động nông thôn là hơn 36 tỷ đồng.
Việc tổ chức đào tạo hoàn thành trước ngày 30 tháng 10 năm 2015.